Thưa quý vị và các bạn, sự có mặt của nhiều thương hiệu bán lẻ tại Việt Nam cho thấy nhu cầu mua sắm ở Việt Nam đang ngày càng gia tăng.
Tuy nhiên, cùng với sự cạnh tranh khốc liệt để chiếm lĩnh thị trường, tình trạng gian lận thương mại đã xuất hiện và có dấu hiệu ngày càng gia tăng.
Chưa kể, rất nhiều thủ đoạn cạnh tranh thiếu lành mạnh được tiến hành nhằm thu lời bất chính.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài Ngăn chặn gian lận thương mại trên thị trường bán lẻ của tác giả Quang Minh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Những năm qua, kinh tế.
Từ cẩu thả trong in ấn nhãn mác, nhân viên tự ý tráo hàng đến không thể kiểm soát hết được chất lượng sản phẩm.
Sai phạm rõ ràng của một số doanh nghiệp bán lẻ đã gây thiệt hại không nhỏ cho người tiêu dùng cũng như nền kinh tế đất nước.
Các doanh nghiệp này ít nhiều đã gây ra tâm lý nghi ngại trong người tiêu dùng.
Và làm ảnh hưởng tới uy tín các công ty, chuỗi cửa hàng khác đang hoạt động làm ăn chân chính ở Việt Nam.
Chưa kể, với việc kinh doanh hàng giả, hàng nhái, kém chất lượng.
Các doanh nghiệp này gây thiệt hại cho các nhà sản xuất vật dụng tiêu dùng, nhất là những công ty vừa và nhỏ trong nước.
Hành vi gian lận thương mại diễn ra vừa qua tại các doanh nghiệp bán lẻ.
Còn góp phần vô tình tạo ra cơ hội cho nạn buôn lậu bùng phát tại nhiều tỉnh biên giới, các thành phố có sân bay, cảng biển.
Thực tế cho thấy một bộ phận người tiêu dùng Việt Nam ưa các mặt hàng.
Đến từ đường tiểu ngạch vì giá rẻ, trong khi mức độ rủi ro về chất lượng cũng không thấp.
E ngại nạn hàng giả hoành hành tại một số doanh nghiệp bán lẻ.
Một bộ phận giới trẻ Việt Nam đang hình thành thói quen săn sale, săn hàng giảm giá.
Từ website thương mại điện tử uy tín của nước ngoài.
Thậm chí, nhiều cá nhân còn tổ chức thành lập những group, nhóm mua chung lớn.
Những công ty vận chuyển hàng authentic, tức hàng xách tay.
Xu hướng mua sắm này.
Không chỉ ảnh hưởng xấu đến các doanh nghiệp bán lẻ trong nước.
Mà còn dẫn tới tình trạng chảy máu ngoại tệ khi dòng tiền thanh toán ra nước ngoài tăng cao.
Trong khi tình trạng gian lận thương mại, điển hình là buôn bán hàng giả.
Hàng kém chất lượng, mập mờ xuất xứ đang là vấn nạn của thị trường bán lẻ Việt Nam.
Phải nói rằng sự vào cuộc của các cơ quan chức năng có phần chậm trễ.
Thiếu kiên quyết khiến người tiêu dùng chỉ biết trông cậy vào sự hiểu biết của bản thân.
Ở nhiều địa phương.
Các hội như Hội Khoa học Kỹ thuật về tiêu chuẩn hóa chất lượng và Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Việt Nam.
Hội bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng còn hoạt động một cách cầm chừng, thậm chí thiếu hiệu quả.
Chính các nguyên nhân này đã khiến nhiều doanh nghiệp bán lẻ sai phạm.
Tiếp tục tận thu, đánh lừa khách hàng, người tiêu dùng.
Mặt khác, mức xử phạt hành chính đối với các hành vi như buôn bán hàng giả không có giá trị sử dụng, công dụng.
Sản xuất hàng giả không có giá trị sử dụng công dụng, buôn bán hàng giả mạo nhãn hàng hóa, bao bì hàng hóa.
Sản xuất hàng giả mạo nhãn hàng hóa, bao bì hàng hóa mới chỉ dừng lại ở con số vài chục triệu đồng như hiện nay.
Được đánh giá là thấp, không đủ sức răn đe, chưa tương xứng với quy mô của sai phạm của một số đơn vị bán lẻ.
Có khi lên đến nhiều tỷ đồng.
Bên cạnh đó, còn có lý do từ chính các doanh nghiệp sản xuất hoặc có nhà máy tại Việt Nam.
Còn ít quan tâm đến việc bảo vệ các mặt hàng của mình.
Kinh phí đầu tư cho nghiên cứu, cho hệ thống tem truy xuất nguồn gốc, tem chống hàng giả còn hạn chế.
Để xây dựng môi trường kinh doanh lành mạnh và quyền lợi người tiêu dùng luôn được bảo vệ.
Cần sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của các cơ quan chức năng, hiệp hội liên quan quyền lợi người tiêu dùng, doanh nghiệp và chính người tiêu dùng.
Đặc biệt, xử lý nghiêm khắc các sai phạm liên quan việc kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Hàng kém chất lượng.
Làm được điều đó, chúng ta sẽ góp phần ngăn chặn được những rủi ro do gian lận thương mại.
Góp phần phát triển thị trường bán lẻ giàu tiềm năng tại Việt Nam.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Ngăn chặn gian lận thương mại trên thị trường bán lẻ của tác giả Quang Minh.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.